Nộp tiền mua đất của nhà nước theo đúng quy định, nhưng đã 30 năm chờ đợi trôi qua.
Gần 200 hộ dân ở thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk vẫn chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hay còn gọi là sổ đỏ.
Đơn thư kiến nghị đã gửi không biết bao nhiêu lần, nhưng người dân vẫn phải sống trong đợi chờ cùng những khó khăn do không có chủ quyền nhà đất.
1993, sau khi có quyết định thành lập chợ thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Gần 200 hộ dân đã nộp tiền mua đất của nhà nước để làm nhà ở và kinh doanh.
Hàng chục năm qua, người dân đều thực hiện đầy đủ các nghĩa vụ của mình, nhưng từ đó cho đến nay.
Chính quyền vẫn chưa thực hiện việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho họ.
Từ thời điểm đó đến giờ, tôi chỉ cầm được một cái giấy thu tiền của ủy ban.
Trong cái quá trình tôi ở đây chưa có sổ đỏ thì thứ nhất là lo âu, lo nghĩ rất nhiều về cuộc sống sau này, về con cái của mình.
Mọi quyền lợi không có một cái gì hết.
Mỗi khi con đi học, muốn vay vốn hay muốn mở rộng kinh doanh đều không thể làm được cái gì cả.
Trước những kiến nghị của người dân, hơn 30 năm qua, chính quyền thị trấn Eapok đã rất nhiều lần hứa với dân.
Sẽ giải quyết quyền lợi chính đáng đó của họ. Thế nhưng tất cả chỉ dừng lại ở đó.
Chỉ có hứa suông vậy thôi, mỗi lần bầu cử chỉ hứa suông vậy thôi.
Thế nhưng mà đến năm ngoái thì là dân ở.
dân ở đây cũng thấy có quyền lợi chính đáng đó của họ
Cái đơn vị về đo đạc rồi là vẽ bản đồ.
Đến nay thì cũng đã 2 năm rồi nhưng mà cũng không thấy.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Cư Mơ Ga cho biết, theo quy hoạch trước đây.
Đất chợ thị trấn Eapok là đất thương mại dịch vụ nên không thể cấp sổ đỏ.
Nhưng năm 1993, Ủy ban nhân dân thị trấn Eapok lại tiến hành bán đất cho dân.
Hiện nay, cơ quan chức năng đang triển khai điều chỉnh quy hoạch để bảo đảm quyền lợi cho người dân.
Hiện nay còn một cái việc tồn tại mà huyện.
Đang tiến hành triển khai đó là bãi bỏ cái nghị quyết số 01 năm 2007 của Hội đồng nhân dân huyện.
Về quy hoạch chung của thị trấn Ea Bút để trình với tỉnh có một cái quy hoạch mới cho cái đô thị.
Nó phù hợp với cái thực trạng hiện nay.
Thế sau khi điều chỉnh xong cái quy hoạch đô thị này của thị trấn Ea Bóc.
Thì là không còn vướng mắc nữa cái việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho người dân.
Chậm nhất là cuối năm 2019 này.
Và đầu năm 2020 là sẽ giải quyết xong cái giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho người dân ở cái khu vực của thị trấn Ea Bul.
Hy vọng lần này, những nguyện vọng chính đáng của hơn 200 hộ dân sẽ được giải quyết thỏa đáng.
Chấm dứt cảnh phải sống trong âu lo phấp phỏng suốt gần 30 năm qua trên mảnh đất của chính mình.